Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội đang xúc tiến tái cơ cấu lại hai bến xe Giáp Bát và nước ngầm.
Để bảo đảm theo nguyên tắc các tuyến của một tỉnh về một bến xe.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội, trong đợt điều chỉnh lần này.
Hai tuyến đi Thái Bình, Nam Định sẽ thực hiện trước, sau đó sẽ tính đến chuyển tuyến Hà Nội Thanh Hóa.
Có thể nói, đây là động thái rất quyết liệt của lãnh đạo thành phố nhằm tạo ra môi trường cạnh tranh công bằng.
Công khai, minh bạch, đồng thời cũng là giải quyết những khó khăn của các doanh nghiệp vận tải.
Sau khi thực hiện điều chuyển luồng tuyến tại các bến xe trên địa bàn thủ đô.
Theo tính toán của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, tuyến Nam Định hiện cả hai bến có tổng số 451 lượt xe một ngày của 38 doanh nghiệp.
Tuyến Thái Bình có 304 lượt xe một ngày của 31 doanh nghiệp.
Tổng cộng số lượt xe được sắp xếp tái cơ cấu là 755 lượt.
Với các lượt xe chạy tuyến Nam Định đang hoạt động tại bến nước ngầm sẽ.
Điều chuyển về bến Giáp Bát. Các lượt xe chạy tuyến Thái Bình đang hoạt động tại bến Giáp Bát sẽ được điều chuyển về bến nước ngầm.
Như vậy, toàn bộ 137 chuyến một ngày của 19 doanh nghiệp tuyến Thái Bình đang hoạt động tại bến Giáp Bát.
Chuyển toàn bộ về bến nước ngầm.
Và ngược lại, 170 chuyến một ngày của 25 doanh nghiệp tuyến Nam Định tại nước ngầm sẽ chuyển về Giáp Bát.
Cả các tuyến xe của chung của một thành phố, của một tỉnh là về một bến thì là mình cạnh tranh nó công bằng. Kể cả mỗi một bến thì chỉ cần một 15 phút một chuyến thôi là cũng vẫn có khách.
Còn hơn là ở dưới này không thể có khách được.
Đấy, thì như từ trước giờ chúng em về đây đến bây giờ là nó vào 7 tháng rồi.
Mà đến bây giờ là khách đi về là hôm nào đông lắm thì được 7-8 người.
Đấy, ngày như ngày cuối tuần như vừa rồi thứ bảy về đấy là được có 7 người thôi.
Không có khách.
Mong muốn là càng sớm càng tốt đưa về chúng em về cùng một bến.
Thực ra thì cái ưu điểm này nó tạo sự cạnh tranh nó lành mạnh.
Nó không có cái sự xáo trộn.
Các bến, ví dụ như là ở một bến ở trong trung tâm thì thu hút nhiều khách hơn.
Bến ngoài trung tâm thì không thu hút được khách.
Thì dẫn đến là cũng luồng tuyến đấy ở đi Ninh Bình.
Nhưng mà tôi ở vị trí nó dễ tiếp cận của người dân hơn.
Thì người dân đông khách hơn thì người dân tập trung vào đấy.
Còn lại cái bến xe xa thì người dân không đi.
Thì đấy là cái sự cạnh tranh không lành mạnh của từng nhà xe một.
Tôi nghĩ giờ tất cả về một chỗ thì tất cả các doanh nghiệp đều là trên một mặt bằng giống như nhau cả.
Thì hành khách ở bến nào hành khách cũng được hưởng lợi.
Nếu hành khách tiếp cận bằng vận tải công cộng.
Chủ trương của Hà Nội đã nhận được sự đồng tình của hầu hết hành khách.
Việc các tuyến của một tỉnh về cùng một bến xe sẽ tạo thuận lợi hơn cho hành khách.
Trong việc lựa chọn hãng xe, không phải mất nhiều thời gian chờ đợi.
Qua đó, các nhà xe cũng phải nâng cao hơn chất lượng dịch vụ để giữ khách.
Coi như tất cả những cái chủ trương mà về một bến là với nó hợp đồng với hợp tiện lợi cho tất cả người dân, thuận lợi hơn tất cả chúng tôi đi. Vâng, thấy nó sẽ tốt hơn, nó sẽ đi lại nó sẽ thuận tiện hơn. Ừ, nếu mà về một bến thì là coi như nó tập.
Hài hòa lợi ích và đảm bảo công bằng trong hoạt động vận tải giữa các nhà xe.
Phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân là mục tiêu mà các cơ quan quản lý và nhà nước cần hướng tới.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại